Sáng ngày 2 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức bàn.
Giao 69 công dân và cấp giấy chứng nhận thời gian cách ly y tế tập trung tại trường quân sự tỉnh.
Trong quá trình cách ly, 100% công dân đều có thái độ hợp tác tốt với lực lượng chức năng và hài.
Lòng với điều kiện ăn ở sinh hoạt tại đây, các công dân hết thời hạn cách ly đã được.
Cấp ủy chính quyền hỗ trợ phương tiện đưa đón về các địa phương.